Cao đối với Hà Nội. Chính vì thế, trong thời gian tới, Hà Nội sẽ tiếp tục rà soát, xét nghiệm cho người từng đến và làm việc trong các khu công nghiệp của tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang nhưng lưu trú trên địa bàn Hà Nội. Cũng tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, Thành ủy đã chỉ đạo trong thời gian tới cần chuẩn bị sẵn sàng 30.000 chỗ cho trường hợp cách ly bắt buộc trên địa bàn toàn thành phố.
Chính vì thế, yêu cầu các quận huyện thị xã nhanh chóng chuẩn bị sẵn chỗ cho các trường hợp cách ly bắt buộc là các F1, sẵn sàng kích hoạt ngay lúc cần thiết.
Liên quan đến ngày bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp vào ngày 23 tháng 5, thành phố cũng chỉ đạo các quận huyện đến phường xã và quan trọng là các khu dân cư, tổ dân phố phải có ngay kịch bản phòng chống dịch, chuẩn bị các phương án sẵn sàng cho sự kiện quan trọng này.
Để đây thực sự là ngày hội của nhân dân, an toàn nhất, thành công nhất.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, Công an thành phố Kon Tum đang hoàn tất các thủ tục hồ sơ đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xử phạt vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh karaoke Final có địa chỉ ở 69 Duy Tân, thành phố Kon Tum vì đã có vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Công an thành phố Kon Tum kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Final, phát hiện trong quán có hai phòng đang hoạt động với tổng 12 khách đã vi phạm quy định về áp dụng biện pháp phòng chống dịch, vi phạm các quy định về quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về.
Trật tự. Công an thành phố đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xử phạt vi phạm hành chính với tổng mức phạt là 25 triệu đồng. Riêng 12 khách tham gia hát tại thời điểm đó bị xử phạt vi phạm hành chính 2 triệu đồng một người vì đã vi phạm quy định về áp dụng biện pháp chống dịch.
Quá trình làm việc trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Xuân Lộc, Đồng Nai, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra một xe khách mang biển số của tỉnh Bắc Giang.
và phát hiện 5 người Trung Quốc trốn dưới khoang hàng hóa.
Cụ thể vào thời điểm trên, xe khách đang lưu thông theo hướng Bình Thuận tp Hcm, trên xe chỉ có 5 người kể cả tài xế.
Tuy nhiên, khi tiến hành kiểm tra khoang hàng hóa, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện có 5 người Trung Quốc đang trốn trong các thùng cát tông.
Làm việc với lực lượng chức năng, những người Trung Quốc này chưa cung cấp được giấy tờ nhập cảnh theo quy định, đồng thời khai nhận trước đó đã nhập cảnh vào Việt Nam qua tỉnh Cao Bằng, sau đó thuê ô tô từ Cao Bằng về Bắc Giang.
Tại Bắc Giang, do tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên nhóm người này thuê xe khách trên di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Dịch bệnh đang trong giai đoạn có nhiều diễn biến phức tạp khi mà hàng ngày cả nước xuất hiện thêm các ca nhiễm covid 19.
Đáng chú ý là những ca nhiễm này đang điều tra dịch tễ, truy vết đều là người nước ngoài hoặc có tiếp xúc với người nước ngoài.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ bùng dịch từ người nhập cảnh trái phép, cùng với công an toàn tỉnh, công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh triển khai nhiều biện pháp phòng chống, ngăn ngừa, ngăn chặn người nhập cảnh lưu trú trái phép.
Phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long hiện nay có hơn 3.000 căn hộ chung cư và nhà ở liền kề cho thuê.
Đây được xác định là địa bàn thường xuyên có di biến động lớn về dân cư.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ bùng dịch từ người nhập cảnh, lưu trú trái phép.
Đội An ninh nhân dân, Công an thành phố Hạ Long và Công an phường phối hợp thành lập một tổ công tác chuyên trách, thường xuyên kiểm tra, quản lý chặt chẽ về di biến động dân cư.
Công an phường phân công một đồng chí cảnh sát khu vực chuyên trách phụ trách cái khu đô thị mới để đảm bảo nắm bắt được tình hình.
Nắm chắc địa bàn di biến động của từng nhân khẩu và phối hợp với ban ngành đoàn thể khu phố, ban quản trị.
Chung cư và khu liền kề vận động quần chúng nhân dân để nắm tình hình khi mà có người lạ đến thông báo.

công an phường dân công một đồng chí cảnh sát khu vực chuyên trách phụ trách phụ trách

Tiếp tay, che giấu người nhập cảnh, lưu trú trái phép là hành vi vi phạm pháp luật, gây khó khăn trong việc kiểm soát, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Mỗi người dân bên cạnh việc chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch, hãy đề cao cảnh giác, phát hiện và báo với cơ quan chức năng nếu phát hiện các trường hợp vi phạm.
Đến với những thông tin đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam hai đối tượng cùng chú thành phố Tam Kỳ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó lực lượng công an đã phát hiện Lê Đức Trí và Nguyễn Đức Truyền có nhiều biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra tại chỗ, công an đã thu giữ hai viên thuốc lắc, kiểm tra sân vườn nhà đối tượng, phát hiện thêm 36 viên thuốc lắc, bảy túi ni lông chứa ma túy loại ketamin.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 147 viên thuốc lắc, một túi ni lông chứa ma túy loại ketamin.
Cơ quan công an lập biên bản thu giữ tổng cộng là 185 viên thuốc lắc có khối lượng hơn 64 gram và 8 túi ni lông chứa hơn 47 gram ma túy loại ketamin.
Các đối tượng này thường xuyên tiếp cận con nghiện tại các quán bar karaoke trên địa bàn để mua bán ma túy. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Gần 1.300 GB dữ liệu chứa hàng tỷ thông tin về cá nhân, tổ chức trên toàn quốc là khách hàng của điện lực, phụ huynh học sinh tại các trường học trên cả nước.
Khách hàng của nhiều ngân hàng, thông tin đăng ký kinh doanh, nhân sự cơ quan nhà nước, dữ liệu viễn thông đã bị các đối tượng thu thập và chiếm đoạt mua bán sử dụng trái phép.
Đây là kết quả đấu tranh thành công chuyên án do Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì phối hợp cùng Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và Công an một số tỉnh thành phố xác lập từ đầu năm đến nay.
Bất chính. Đây là hành vi vi phạm pháp luật và cơ quan công an đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý cá nhân doanh nghiệp có hành vi vi phạm này nhằm tạo tính răn đe chung trong toàn xã hội.

đây là hành vi phạm pháp luật và cơ quan công an đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý cá nhân doanh nghiệp có hành vi phạm này nhằm tạo tính răn đe chung trong toàn xã hội